Thưa quý vị, theo Bộ Y tế đến nay, Việt Nam đã chữa khỏi 1,05 triệu bệnh nhân COVID-19.
Trong số các trường hợp đang điều trị có gần 7.700 ca nặng.
Trong ngày hôm qua, cả nước cũng ghi nhận 15.311 ca nhiễm mới, riêng Hà Nội có 822 ca.
Đến nay, Hà Nội đã tiêm vaccine COVID-19 cho gần 90% trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Ngày hôm nay, thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu triển khai kế hoạch tiêm mũi bổ sung.
Và mũi nhắc lại vaccine phòng covid mười chín cho người nguy cơ cao.
Và mũi nhắc lại cho người đã tiêm đủ hai mũi vaccine sau 6 tháng, tùy theo nguồn cung.
Đây sẽ là địa phương đầu tiên trong cả nước triển khai tiêm mũi bổ sung và mũi nhắc lại.
Thông tin đáng chú ý khác, sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội dự kiến mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung và đồng phạm.
Trong vụ mua chế phẩm Redoxy C3C của Đức.
Theo kết luận của cơ quan điều tra.
Bị can Nguyễn Đức Trung là người chủ mưu trong việc sử dụng hóa chất cũ để mua hóa chất mới.
Chỉ đạo miệng bị can Võ Tiến Hùng, Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Làm trái pháp luật, mua hóa chất qua công ty Arctic, công ty của gia đình ông Trung.
Mang lại lợi ích không chính đáng cho công ty Arctic, gây thiệt hại nghiêm trọng đến tài sản của nhà nước.
Với tổng trị giá thiệt hại là hơn 36 tỷ đồng.
Cũng theo cơ quan điều tra, hành vi phạm tội của bị can Nguyễn Đức Trung.
Là dùng thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt, chỉ đạo miệng trái với chỉ đạo bằng văn bản.
Hợp thức hóa hồ sơ pháp lý, đổ tội cho người khác, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Ép buộc cấp dưới nhằm che giấu hành vi phạm tội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Vừa bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Thanh Lan, 40 tuổi, trú tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Để làm rõ về hành vi tàng trữ vũ khí quân dụng trái phép và đe dọa giết người.
Trước đó vào ngày 6 tháng 12, sau khi tiếp nhận đơn trình báo về việc Nguyễn Thanh Lan.
Có hành vi chửi bới, đe dọa giết gia đình bà Phạm Thị Thủy, mẹ vợ của Lan.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Trảng Bom đã xác minh khám xét khẩn cấp nơi ở của Lan.
Phát hiện và thu giữ một khẩu súng bằng kim loại màu đen nghi là súng AK.
Một hộp tiếp đạn, 32 viên đạn màu vàng đồng, một dao tự chế.
Lan khai nhận mua súng và đạn của một người tên là Hải, không rõ tên tuổi, địa chỉ.
Với giá 8 triệu đồng để phòng thân.
Sau khi ly hôn với chị Nguyễn Thị Y Khoa, Lan đã chụp hình khẩu súng để gửi cho chị Khoa.
Với mục đích dọa giết chị Khoa và gia đình nếu như Khoa không quay lại chung sống với Lan.
Chặt phá hàng loạt cây trồng của người dân để trả thù cũ.
Đối tượng là Nguyễn Thanh Danh đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột ra quyết định khởi tố bị can.
Cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra về tội hủy hoại tài sản.
Cụ thể, ngày 12 tháng 7, Danh cầm theo một con dao đi vào khu vực dãy ở thôn Cao Thành.
Xã Ya Cao, mục đích là trộm cắp tài sản.
Khi đi qua dãy của gia đình ông Nguyễn Hùng Lý, 49 tuổi, Danh nhớ lại chuyện trước đây.
Bị gia đình ông Lý mách chuyện Danh trộm cắp tài sản nên Danh đã bực tức cầm dao chặt 12 gốc cây sầu.
Năm tuổi và 6 cây cà phê 2 năm tuổi với tổng trị giá tài sản thiệt hại gần 20 triệu đồng.
Danh đã bị cơ quan điều tra bắt giữ 3 ngày sau đó.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can, bắt tạm giam nhóm 4 người đứng đầu.
Và 39 người khác liên quan đến đường dây đánh bạc quy mô lớn nhất từ trước đến nay vừa bị triệt phá.
Nhóm này gồm Huỳnh Long Bạch, Nguyễn Đắc Quý, Phạm Thị Mai Ngân, Huỳnh Long Nhu cùng chú.
Tại tp hcm đều bị khởi tố bắt giam về tội đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Bốn người đứng đầu đường dây cờ bạc hơn 87.000 tỷ đồng được xác định đóng vai trò chủ.
Chốt trong việc điều hành hoạt động của các trang cờ bạc trực tuyến.
Tuy nhiên, qua lời khai của các đối tượng này, người đứng đằng sau đóng vai trò khởi phát.
Và điều hành là một người đàn ông quốc tịch Ấn Độ tên là Mohit, 30 tuổi.
Theo cơ quan điều tra, đây cũng chỉ là lời khai ban đầu của các đối tượng.
Hiện vụ việc và thông tin liên quan đến đối tượng Mohit vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Để kiếm tiền tiêu xài, đối tượng nhận vận chuyển 17 kg ma túy ở khu vực biên giới.
Đối tượng mang theo ba khẩu súng ngắn, 40 viên đạn.
Để phòng thân. Ngày 9 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Long An mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Đối với bị cáo Trần Tuấn Khanh, chú thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Về các tội vận chuyển trái phép chất ma túy và vận chuyển trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng, dạng sáng ngày 26 tháng 5 năm 2020, lực lượng chức năng tỉnh Long An phát hiện.
Khanh đi xe máy có mang theo túi, trong đó có nhiều bịch ni lông chứa ma túy.
Cùng ba khẩu súng ngắn, 40 viên đạn.
Theo giám định, số ma túy trên có tổng trọng lượng trên 17 kg.
Tại phiên tòa, Khanh thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Long An tuyên phạt Trần Tuấn Khanh mức án tử hình.
Do phạm tội vận chuyển trái phép ma túy, 5 năm tù giam về tội vận chuyển trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng hợp mức án là tử hình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn đã khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối tượng Hoàng Văn Trường về hành vi trộm cắp tài sản.
Trường đã lấy trộm chiếc xe máy của chị Trương Thu Phương là chị dâu của Trường rồi bỏ nhà đi chơi.
Sau nhiều ngày không liên lạc được, gia đình đã trình báo công an huyện về việc mất tài sản.
Bản thân Trường mới chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương, chưa được xóa án tích đã tiếp tục phạm tội.
Dương đã có 5 tiền án về các tội trộm cắp tài sản, tội cướp tài sản, tội trốn khỏi nơi giam giữ.
Tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, thói quen của ngư dân là thường rong buồm theo luồng cá để đánh bắt.
Ngư dân của chúng ta cũng không phần ngoại lệ.
Tuy nhiên, kể từ năm 2018, khi luật cảnh sát biển Việt Nam ra đời.
Rất nhiều ngư dân của chúng ta đã có ý thức cao về pháp luật ở trên biển trong mỗi chuyến ra khơi.
Với gần 20 năm đi đánh bắt hải sản xa bờ, kinh nghiệm đi biển giúp thuyền trưởng Hải.
Biết luồng nước như thế nào là nhiều cá.
Nhưng cũng không ít lần mải mê đánh bắt, ông cùng các thuyền viên đi lạc vào biên giới nước bạn.
Được các ban ngành tuyên truyền cho là đánh bắt là chỉ đánh bắt cái vùng hải phận của biển Việt Nam.
Mình không sang bên vùng biển của nước ngoài.
Được các ban ngành tuyên truyền cho cũng nắm bắt được.
Cũng không bao giờ sang vùng biển của nước ngoài đánh bắt.
Ngư dân đi đánh bắt cá trên biển thì cần nắm chắc được các.
Quy định về luật đánh bắt thủy hải sản, các quy định liên quan đến chống IUU.
Thứ hai, khi tàu của ngư dân rời cập bến thì cần đăng ký với các cơ quan chức năng theo quy định.
Sự kiên trì tuyên truyền luật cảnh sát biển Việt Nam đã giúp rất nhiều bà con ngư dân.
Hiểu thế nào là khai thác hải sản bất hợp pháp, nhờ đó đã tránh được những vi phạm không cần thiết.
Với cách tuyên truyền linh động, những tài liệu, tờ rơi, tờ gấp được lực lượng chức năng tận tình giới thiệu.
Bổ sung kiến thức đến ngư dân với mong muốn duy nhất là bà con ngư dân nắm được.
Hiểu được những quy định của pháp luật quốc tế và Việt Nam khi tham gia đánh bắt hải sản trên biển.
Từ đó ý thức được trách nhiệm của mình để chung tay tháo gỡ thẻ vàng của Ủy ban châu Âu đưa ra với ngành thủy sản nước ta.
Số lượng tàu thuyền ra vào thường xuyên qua bến Cẩm Thủy là 400 đến 500 phương tiện.
Trước khi tàu ra khơi thì thành phố Cẩm Phả.
Cũng như giao cho đội chúng tôi phù hợp với các lực lượng chức năng.
Đặc biệt là cà phê Việt Nam.
Tuyên truyền cho bà con ngư dân khi ra khơi phải thực hiện đúng các quy định của nhà nước.
Chấp hành nghiêm các thủ tục nhà nước.
Đảm bảo sau khi ra khơi là không vi phạm các quy định của nhà nước.
Để góp phần cho châu Âu gỡ bỏ cái thẻ vàng đối với đánh bắt thủy sản của Việt Nam.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 chúng tôi cũng đã triển khai quyết liệt.
Đồng bộ các giải pháp.
Đặc biệt là cái tuyên truyền đối với lại bà con ngư dân.
Kết hợp với lại cấp ủy chính quyền địa phương ven biển và các cơ quan chức năng.
Chúng tôi đã ngoài cái tuyên truyền tập trung.
Cũng tiến hành tuyên truyền cá biệt trực tiếp trên các cảng cá.
Trên các tàu cá đối với ngư dân.
Rồi là phát tờ rơi để ngư dân hiểu.
Sau 2 năm triển khai.
Luật Cảnh sát biển Việt Nam.
Một tín hiệu vui là Ủy ban châu Âu EC về chống khai thác hải sản bất hợp pháp.
Không khai báo và không theo quy định, gỡ thẻ vàng.
Phía EC đã khẳng định Việt Nam rất nỗ lực.
Ngư dân Việt Nam cũng đã có ý thức cao trong vùng được phép đánh bắt.
Dự kiến nếu tình hình dịch bệnh ổn định.
Trong quý 1 năm 2024.
Ec sẽ sang Việt Nam kiểm tra trực tiếp tại các cảng cá.
Các địa phương về những nỗ lực từ phía Việt Nam.
Từ đó có những khuyến cáo mới cho lộ trình gỡ thẻ vàng của Việt Nam.
Để có được những kết quả tích cực trên.
Phải kể đến sự vào cuộc quyết liệt.
Của các ban ngành, cơ quan chức năng.
Trong suốt một thời gian dài.
Để tuyên truyền hướng dẫn cho bà con ngư dân.
Từ đó giúp ngư dân có những thay đổi tích cực.
Nhận thức khi hành nghề trên biển.
Theo ghi nhận của Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Những ngày gần đây, tiến độ tiêm vaccine phòng covid.
Của cả nước có xu hướng giảm nhiều.
Tỷ lệ sử dụng vaccine trên số vaccine phân bổ.
Của nhiều địa phương.

tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín của cả nước có xu hướng giảm nhiều

trong khi tỷ lệ bao phủ vaccine cho đối tượng

Tăng cường công tác tiêm chủng.
Đảm bảo đạt tỷ lệ tiêm đủ liều cơ bản.
Trong năm 2021.
Cục Y tế Dự phòng đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố.
Chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Khẩn trương triển khai các nội dung cụ thể.
Đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đủ liều cơ bản cho người từ 18 tuổi trở lên.
Ưu tiên tiêm trước cho các đối tượng.
Là người từ 50 tuổi trở lên.
Người mắc bệnh nền, đảm bảo tiêm chủng an toàn.
Theo các quy định và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đối với những địa phương đã được độ bao phủ vaccine cao.
Cho người từ 18 tuổi trở lên.
Cần rà soát kỹ lại các đối tượng tiêm.
Tổ chức tiêm vét để tránh bỏ sót đối tượng.
Và triển khai tiêm cho trẻ.
từ mười hai đến mười bảy tuổi
Thưa quý vị, để giúp nhân dân ổn định đời sống.
Yên tâm lao động sản xuất.
Đảm bảo an sinh xã hội.
Giữ vững quốc phòng an ninh trên địa bàn.
Bộ Công an đã phối hợp với Công an tỉnh Sơn La.
Triển khai thực hiện đề án hỗ trợ hộ nghèo.
Khó khăn về nhà ở tại huyện Vân Hồ.
Sau một năm triển khai.
Hiện đã có trên 1.230 hộ nghèo.
Trên địa bàn huyện Vân Hồ.
Được hỗ trợ làm nhà, xóa nhà tạm.
Đạt 100% kế hoạch.
Trị giá gần 50 tỷ đồng.
Từ khi có nhà mới thì người dân nơi đây.
Đã ổn định cuộc sống, yên tâm lao động sản xuất.
Xóa đói giảm nghèo, chuyển biến tích cực.
Trong phong trào bảo vệ an ninh trật tự.
Qua đó đã tăng cường củng cố niềm tin.
Và sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.
Cấp ủy chính quyền địa phương và lực lượng công an nhân dân.
Bây giờ thì.
Xong nhà xong cửa rồi.
Nhìn người nó thoải mái với lại đi đâu nó.
Cũng cảm thấy nó.
Mạnh khỏe thoải mái.
Đi đâu cũng không phải lo về.
Nhà cửa nữa.
Với lại vợ con ở nhà là mình.
Có cửa chắc.
Ở nhà vợ con ở rồi mình đi đâu.
Không phải lo mấy nữa.
Đó là cảm xúc của anh Giàng A Bông.
Sau một năm được ở trong căn nhà mới khang trang.
Với 55 triệu tiền hỗ trợ.
Đến từ đề án của Bộ Công an.
Gia đình anh Bông thêm hơn 10 triệu đồng.
Để xây căn nhà mới theo kiểu dáng nhà.
Của người Hơ Mông. Có nhà mới như ý.
Giờ anh Bông an tâm.
Chỉ chăm lo phát triển kinh tế gia đình.
Cách nhà anh Bông không xa.
Là ngôi nhà của gia đình.
Anh Sồng A Páo thuộc hộ nghèo.
Của xã Triềng Đi Hai.
Đây là ngôi nhà cũ, dột nát.
Gia đình anh đã sống gần 15 năm.
Lo từng bữa ăn, chưa bao giờ mơ đến.
Xây nhà, anh Páo càng thấy hạnh phúc.
Khi được đưa vào diện xóa nhà tạm.
Ngôi nhà mới của anh hoàn toàn được.
Bộ Công an hỗ trợ xây theo kiểu dáng.
Của đề án.
Trước kia thì gia đình.
Cũng hoàn cảnh khó khăn nhưng mà.
Từ khi được.
Bộ Công an.
Cho cái nhà thì.
Gia đình cũng.
Vươn lên.
Cố gắng không được giàu như.
Mượn nhà nhưng mà cũng cố gắng.
Để cho con cái nó đi học đầy đủ.
Hay là thiếu thốn.
Thì cũng thiếu thốn nhiều nhưng mà.
Nói chung là cũng đỡ nhiều.
Từ khi ở trong nhà mới thì.
Tôi cảm thấy là nó.
Ấm áp và.
Có ngôi cái nhà.
Thì nó kiên cố hơn.
Là một huyện nghèo.
Vân Hồ có 14 xã, 121 bản.

Trong đó đồng bào dân tộc thiểu số chiếm trên 93.
Cuộc sống còn nhiều khó khăn.
Chưa có nhà ở ổn định.
Theo đề án của Bộ Công an.
Các hộ được xây mới, sửa chữa.
Với mức hỗ trợ không quá 55 triệu đồng một nhà.
Đối với hộ xây mới.
Năm triệu đồng một nhà đối với những hộ sửa chữa.
An cư mới lạc nghiệp.
Những ngôi nhà mới chính là nguồn động viên.
To lớn đối với bà con nơi đây.
Những ngôi nhà như thế này.
Được xây dựng với tiêu chí là ba cứng.
Nền cứng, tường cứng và mái cứng.
Nên được láng bằng bê tông.
Khung nhà sắt và mái lợp tôn.
Chống nóng, chống ồn.
Và những ngôi nhà khang trang kiên cố như thế này.
Đã giúp cho đồng bào nơi đây yên tâm.
Thoát nghèo, qua đó góp phần.
Ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa bàn.
Nhờ công tác an sinh, an dân.
Đến nay hai xã Vân Hồ, Trường Xuân.
Của huyện Vân Hồ.
Đã hoàn chỉnh hồ sơ.
Đề nghị ra khỏi diện trọng điểm.

Sau một năm triển khai dự án.
Xóa nhà tạm của Bộ Công an.
Người dân rất là phấn khởi, vui mừng.
Và tập trung vào làm ăn phát triển.
Nền kinh tế để phát triển kinh tế của gia đình.
Thêm vào đó thì.
Người dân sẽ không tham gia.
Và các tệ nạn xã hội.
Góp phần giảm tỷ lệ tội phạm ở trên địa bàn.
Tòa án Nhân dân huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Vừa mở phiên tòa xét xử bị cáo Phan Duy Lam, 24 tuổi, ngụ xã Long Thắng, huyện Lai Vung.
Đây là đối tượng đã trộm chó mà còn có hành vi tấn công các lực lượng làm nhiệm vụ khi bị phát hiện.
Theo cáo trạng vào khoảng 18 h ngày 7 tháng 5, Lam rủ Nguyễn Minh Thược đi trộm chó.
Ngoài các dụng cụ để bắt chó, Lam còn mang theo hai cây dao.
Riêng Thược mang sang súng chỉ tự chế có kết nối nguồn điện với bình ắc quy.
Và một chai nhựa chứa bột ớt khô màu đỏ để chống trả nếu bị phát hiện.
Khi cả hai đang bắt trộm chó xã Tân Phước, huyện Lai Vung thì bị người dân phát hiện truy hô.
Và điện thoại trình báo công an xã Tân Phước.
Đến khoảng 21 giờ cùng ngày, phát hiện hai đối tượng, tổ tuần tra yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra.
Tuy nhiên Lam không chấp hành mà lao vào tổ tuần tra xịt hơi cay để tẩu thoát nhưng bất thành.
Riêng Thực bỏ trốn vào vườn cây ven đường, đến 5 ngày sau ra đầu thú.
Đến ngày 4 tháng 6, bị can Nguyễn Minh Thực buồn chuyện gia đình để uống thuốc trừ sâu dẫn đến tử vong.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lam mức án 3 năm 6 tháng tù giam về tội trộm cắp tài sản.
Thêm một vụ trộm cắp xe gắn máy xảy ra tại địa bàn của phường Tân Hưng Thuận, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Điều đáng nói là đối tượng đã liều lĩnh tiếp cận lấy xe trước mắt người dân.
Công an phường Tân Hưng Thuận, quận 12 đã tiếp nhận thông tin vụ mất trộm xe máy trên địa bàn.
Theo đó mới đây, tại một cơ sở may, hai đối tượng đi đến dò la, một người đứng ngoài cảnh giới.
Còn một người bò tới chiếc xe của công nhân rồi dắt bộ ra ngoài.
Mặc dù lúc này có một nam thanh niên đang ngồi chơi điện thoại cách đó chừng 4 mét.
Theo nạn nhân, thời điểm xảy ra vụ trộm, các công nhân đang ngủ trưa.
Chiếc xe bị mất dựng ngoài cùng và không khóa xích nên dễ dàng bị trộm lấy đi.
Hiện công an đang điều tra xử lý vụ việc theo quy định.
Trong ngày 9 tháng 12, thông tin từ Bệnh viện Đa khoa Sa Đéc tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Các y bác sĩ của bệnh viện vừa thực hiện phẫu thuật bắt con thành công.
Cho một sản phụ mắc Covid-19 trong tình trạng nguy kịch.
Sản phụ 36 tuổi ngụ thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, nhập viện chiều ngày 25 tháng 11.
Trong tình trạng mắc Covid-19 có triệu chứng suy hô hấp, sốt, ho, khó thở.
SPO2 giảm, đang mang thai tuần thứ 35 phải thở máy.
Khi nhập viện, bệnh nhân đã chuyển nặng nên được chuyển đến khu hồi sức tích cực ICU.
Được đặt nội khí quản, thở máy xâm lấn và lọc máu liên tục do có cơn bão cytokine.
Do bệnh viện không có hệ thống ECMO nên ca bệnh này đã vượt quá khả năng của bệnh viện.
Khi đó Bệnh viện Đa khoa Sa Đéc tiến hành hội chẩn với các y bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Sau hội chẩn, bệnh viện đã huy động các y bác sĩ tiến hành mổ bắt con để cứu sống bệnh nhân.
Ca phẫu thuật diễn ra thành công, sản phụ sinh được bé trai nặng 2,5 kg khỏe mạnh.
Bé sau sinh được xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Nên được chuyển đến bệnh viện đa khoa Đồng Tháp chăm sóc.
Bé đã xuất viện ngày 7 tháng 12.
Đến nay sức khỏe sản phụ mắc Covid-19 đã ổn định, không còn thở máy.
Kết quả xét nghiệm PCR vào ngày 7 tháng 12 đã âm tính với SARS-CoV-2.
Dự kiến sẽ xuất viện trong vài ngày tới.
Theo Cục Thống kê của tỉnh Đồng Nai, trong tháng 11 năm 2021.
Chỉ số sản xuất công nghiệp trên địa bàn tỉnh đã tăng 6,06% so với tháng trước.
Và tăng 9,67% so với cùng kỳ của năm trước.
Nguyên nhân tăng là do sau thời gian ngưng sản xuất để phòng chống dịch Covid-19.
Thì nay các doanh nghiệp đã tái sản xuất, đã tăng tốc.
Kịp tiến độ giao hàng trong những tháng cuối năm. Kết thúc tháng 11 có 26 trên 27 ngành tăng so với tháng trước.
Một số ngành có chỉ số tăng như sản xuất chế biến thực phẩm tăng 5,17.
Thuốc lá tăng 10,1%, dệt tăng 3,96%, sản xuất da và các sản phẩm có liên quan tăng 6,34.
Sản xuất kim loại tăng 15,12%, sản xuất xe có động cơ tăng 6,75%.
Sản xuất giường tủ bàn ghế tăng 9,5%, sản xuất phân phối điện tăng 9,65%.
Dự báo sản xuất công nghiệp trên địa bàn.
Tỉnh Đồng Nai tháng 12 sẽ tiếp tục có sự tăng trưởng.
Tuy nhiên, dịch bệnh đang diễn biến phức tạp nên các doanh nghiệp cẩn trọng trong sản xuất.
Thực hiện hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch để tiếp tục phục hồi.
Thưa quý vị, việc chính phủ ban hành nghị quyết số 128 ngày 11 tháng 10 năm 2021.
Và kiên định mục tiêu thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19.
Đã giúp thị trường bất động sản có những chuyển biến tích cực.
Tại tỉnh Long An, chính quyền các địa phương đang tạo điều kiện để doanh nghiệp bắt tay ngay.
Vào việc triển khai tiếp tục các dự án còn dang dở, ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Hiện nay ở thành phố Hồ Chí Minh có quá nhiều dự án, quỹ đất ngày càng hạn hẹp.
Chính vì thế, các dự án bất động sản tại các tỉnh lân cận như Long An, Đồng Nai, Bình Dương.
Đang được khách hàng đón nhận.
Tuy nhiên, dưới tác động của đại dịch Covid-19 trong 2 năm vừa qua.
Bất động sản là một trong những ngành chịu tác động và thiệt hại nặng nề.
Hoạt động kinh doanh đầu tư xây dựng dự án của doanh nghiệp bị đình trệ.
Bên cạnh đó, chính sách của nhà nước có thay đổi, điều chỉnh.
Làm cho tiến độ nhiều dự án bị kéo dài, lỡ mất cơ hội, ảnh hưởng không ít đến hiệu quả đầu tư.
Thì trong quá trình thi công thì chúng tôi có gặp hai cái trường hợp. Một là theo cái nghị định 30 của chính phủ.

Nhiều doanh nghiệp bất động sản cũng đã và đang đua nhau khởi động lại các dự án.
Và đạt kỳ vọng sẽ khôi phục kinh doanh trong năm 2024.
Bởi đây là thời điểm vàng để tăng trưởng tình hình hoạt động, bù lại những tháng ngày ngủ đông vì dịch.
Chính quyền địa phương cũng đang thường xuyên kiểm tra giám sát, đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Tạo điều kiện để doanh nghiệp và người dân phục hồi phát triển kinh tế.
Từ xã, huyện, thì tỉnh cũng có cái kế hoạch giám sát để có cái đôn đốc các cái công ty doanh nghiệp thực hiện cho nó đúng cái tiến độ.
Hiện nay đơn vị chủ đầu tư đang thực hiện tất cả các bước mà được là Ủy ban nhân dân tỉnh và cho phép.
Trong vấn đề ngay cái chỗ là quy hoạch và tỷ lệ 1 trên 5.
Rồi hệ thống và thoát nước, hệ thống điện, môi trường, phòng cháy chữa cháy.
Thì tất cả các cái bước ngay cái chỗ mà cái dự án chỗ Đức Hạnh thì cũng đã thực hiện các bước.
Việc đẩy nhanh tiến độ dự án, hoàn thiện thủ tục pháp lý.
Và tạo ra những ưu đại hỗ trợ khách hàng trong thời điểm sau dịch.
Để nhanh chóng tái lập những kênh đầu tư sinh lời hiệu quả.
Là động thái mà nhiều doanh nghiệp đang thực hiện để tăng trưởng và phục hồi kinh doanh.
Bản thân em cũng không có nằm ngoài cái khó khăn của đại dịch.
Sau những khó khăn thì em cũng trình bày công ty.
Thì công ty cũng đã có cái tạm ứng.
thì em cảm thấy là công ty đã có những hướng giải quyết thích đáng cho các nhà đầu tư
Công ty đã có những cái hướng giải quyết thích đáng cho các nhà đầu tư.
Chúng tôi được sự quan tâm chỉ đạo sâu sát của tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh Long An, các sở ban ngành.
Đặc biệt là chính quyền địa phương của huyện Đức Hòa và thành phố Tân An.
Đã tạo mọi điều kiện thuận lợi cho chúng tôi thực hiện công tác xây dựng dự án khu dân cư.
Chúng tôi cũng đồng cảm và chia sẻ cái khó khăn đối với khách hàng.
Công ty chúng tôi cũng nằm trong cái trường hợp là gặp rất nhiều khó khăn.
Nhưng mà trước cái tình hình chậm trễ như thế thì chúng tôi đã có mời một số khách hàng.
Muốn thoái vốn.
Chúng tôi đến giải quyết bằng cách là giới thiệu sang một sàn môi giới khác.
Cái thứ hai là chúng tôi đẩy nhanh tiến độ làm hồ sơ pháp lý.
Xây dựng hạ tầng theo đồ án quy hoạch chi tiết của nhà nước phê duyệt.
Chúng tôi làm theo kiểu dạng cuốn chiếu là làm đến đâu.
Là chúng tôi hoàn tất hồ sơ thủ tục để bàn giao nền cho khách hàng.
Cái thứ ba là có một số khách hàng là còn đang có những cái bất đồng ý kiến.
Về cái quan điểm chia sẻ khó khăn đối với công ty.
Thì chúng tôi sẽ tiếp tục kiên trì, tiếp tục và mời.
Họ đến để chúng tôi có những cái trao đổi thống nhất đi đến cái tiếng nói chung.
Theo thống kê của Hội môi giới bất động sản Việt Nam, dịch Covid-19 đã khiến khoảng 70.
Sản bất động sản đã ngưng hoạt động trong làn sóng bùng phát dịch lần thứ tư.
Gần 30% hoạt động nhưng chỉ cầm chừng.
Vì vậy, để tạo điều kiện cho doanh nghiệp bất động sản phục hồi kinh tế sau dịch.
Thì chính quyền địa phương, các ngành chức năng cũng như ngân hàng.
Cần tạo cơ chế ưu đãi về giải quyết thủ tục hồ sơ pháp lý và nguồn vốn.
Để đảm bảo cho các hoạt động đầu tư.
Theo quy định của Bộ Công an, xe của tổ chức cá nhân đang kinh doanh vận tải biển số trắng.
Phải đổi sang biển số màu vàng.
Và trường hợp xe đã chuyển quyền sở hữu qua nhiều người nhưng thiếu hoặc là không có giấy tờ.
Chuyển quyền sở hữu được giải quyết đăng ký sang tên, thời hạn đến ngày 31 tháng 12 năm nay.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Cần Thơ đang nỗ lực hết mình để hỗ trợ người dân.
Thực hiện quy định theo đúng thời hạn.
Theo ghi nhận, đến 15 h ngày 9 tháng 12, tại phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Công an thành phố Cần Thơ vẫn còn nhiều người dân đến làm hồ sơ.
Trong đó nhiều nhất là hồ sơ xe kinh doanh vận tải biển số trắng đổi sang biển số vàng.
Và xe đã chuyển quyền sở hữu qua nhiều người nhưng thiếu hoặc không có giấy tờ chuyển quyền sở hữu.
Đến làm thủ tục đăng ký sang tên theo thông tư 58.
Hôm nay tôi đến phòng cảnh sát giao thông thành phố Cần Thơ để làm các thủ tục chuyển quyền sở hữu xe.
Khi tôi đến đây thì các cán bộ hỗ trợ rất nhiệt.
Tình, thời gian giải quyết nhanh chóng và bản thân tôi và cán bộ cũng đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch.
Để hỗ trợ người dân và các hiệp hội vận tải, hiệp hội taxi, hợp tác xã vận tải.
Phòng cảnh sát giao thông đã gửi văn bản hướng dẫn và vận động cá nhân tổ chức đến đổi biển.
Đồng thời có văn bản gửi về công an địa phương, các doanh nghiệp và cá nhân có xe kinh doanh vận tải.
Trên địa bàn để nhắc người dân làm thủ tục đổi biển số vàng trước ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Bên cạnh đó, đơn vị đã tăng cường tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để người dân có xe đã chuyển quyền sở hữu qua nhiều người nhưng thiếu hoặc không có giấy tờ chuyển quyền sở hữu.
Được giải quyết đăng ký sang tên theo quy định đến hết ngày 31 tháng 12. Hôm nay tôi đến để tôi đăng ký chuyển đổi cái biển số trắng sang biển số vàng. Thì theo tôi được biết là trước ngày 31 tháng 12 năm 2021 thì qua các phương tiện thông.
Tin đại chúng như báo đài thì tôi thấy là phải chuyển đổi từ biển số trắng sang biển số vàng. Thì tôi đến đây tôi đăng ký. Thì khi đến đây thì tôi được các anh cán bộ hướng dẫn rồi ghi hồ sơ rồi rất là kỹ càng. Rồi cái quan trọng hơn là cái công tác đảm bảo phòng chống dịch ở đây thì rất tốt. Tôi rất là hoan nghênh. Tính đến ngày 8 tháng 12, Phòng Cảnh sát Giao thông đã tiếp nhận giải quyết 1.676 hồ sơ đăng ký.
Đổi biển số màu vàng, 250 hồ sơ sang tên đăng ký xe đối với trường hợp thiếu hoặc không có giấy tờ.
Chuyển quyền sở hữu.
Sau khi thành phố Cần Thơ kết thúc giãn cách xã hội thì đội đăng ký cũng đã tiến hành tiếp nhận hồ.
Sơ đăng ký mới, sang tên, làm thủ tục thu hồi đăng ký, đổi cải tạo, cấp đổi đối với các phương tiện ô.
Tô, mô tô trên địa bàn để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân đến làm thủ tục đổi biển số vàng.
Và sang tên không chính chủ thì đội đăng ký cũng đã bố trí cán bộ làm thêm giờ tiếp nhận hồ sơ.
Giải quyết cho người dân đến khi hết người dân làm thủ tục chứ không hết giờ làm việc.
Thời đội cũng đã tăng cường làm thêm các buổi tối trong tuần và buổi sáng thứ bảy để phục vụ kịp.
Thời nhu cầu đổi biển số vàng và sang tên không chính chủ của người dân theo đúng quy định của.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân đến làm thủ tục, đồng thời vẫn đảm bảo.
Các biện pháp phòng chống dịch bệnh, phòng cảnh sát giao thông tổ chức phát các mẫu tờ khai hướng dẫn thủ tục.
Để người dân chuẩn bị từ trước và tiếp nhận, giải quyết hồ sơ trong thời gian hành chính từ thứ hai.
Đến sáng thứ bảy. Riêng các trường hợp kinh doanh vận tải đội biển số màu vàng và các trường hợp thiếu.
Hoặc không có giấy tờ chuyển quyền sở hữu xe. Phòng cảnh sát giao thông sẽ ưu tiên tiếp nhận hồ sơ.
Từ 15 giờ hàng ngày cho đến khi không còn người dân nộp hồ sơ.
Bộ Giao thông Vận tải đã báo cáo Thủ tướng về kế hoạch khôi phục các chuyến bay thương mại thường lệ.
Chở khách quốc tế vào Việt Nam theo hai giai đoạn dự kiến bắt đầu vào ngày 15 tháng 12 tới.
Theo đó, giai đoạn 1 dự kiến bắt đầu thực hiện từ ngày 15 tháng 12 năm 2021, tổ chức chuyến bay.
Thường lệ giữa Việt Nam và các thị trường Bắc Kinh, Trung Quốc, Tokyo, Nhật Bản, Seoul, Hàn Quốc.
Đài Bắc, Đài Loan Trung Quốc, Bangkok Thái Lan, Singapore, Viên Chăn của Lào, Phnom Penh.
Campuchia, San Francisco hoặc là Los Angeles của Hoa Kỳ. Các chuyến bay quốc tế trong thời gian này.
Sẽ về hai cảng hàng không quốc tế Nội Bài và Tân Sơn Nhất với tần suất hoạt động.
Là 4 chuyến một tuần một chiều cho mỗi bên. Dự kiến tổng lượng khách nhập cảnh vào Việt Nam.
Là khoảng 14.000 người một tuần. Giai đoạn 2 dự kiến bắt đầu thực hiện từ tháng 1 năm sau.
Tổng cục Đường bộ vừa có văn bản đề nghị 15 tỉnh thành phố có tỷ lệ lắp camera giám sát.
Trên xe kinh doanh vận tải thấp cần đẩy nhanh lắp đặt theo quy định.
Theo đó, 15 địa phương được Tổng cục Đường bộ Việt Nam chỉ mặt điểm tên là Đồng Nai, Đồng Tháp.
Gia Lai, Hà Giang, Hà Nam, Hà Nội, Hà Tĩnh, Hải Dương, Hải Phòng, Hưng Yên, Lai Châu, Lâm Đồng.
Hậu Giang, Kiên Giang và Long An. Tính đến nay, việc lắp đặt camera của các đơn vị kinh doanh vận tải.
Trên địa bàn các tỉnh nêu trên đạt kết quả rất thấp, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề nghị.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải báo cáo Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Kết quả thực hiện lắp camera trước ngày 14 tháng 12 năm 2021 để tổng hợp báo cáo Bộ Giao thông Vận tải và Chính phủ. Dài hơn 4 km, tuyến đường mới nối từ đường Trần Quốc Hoàn đến đường Cộng Hòa khi hoàn thành giúp kết nối nhà ga T3 của sân bay Tân Sơn Nhất và giảm kẹt xe trong khu vực. Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa
tổng cục đồng bộ việt nam đề nghị ubnd các tỉnh thành phố chỉ đạo sở giao thông vận tải báo cáo
Lại là phần bồi thường, giải phóng mặt bằng. Tuyến đường khi hoàn thành sẽ kết nối nhà ga T.
T3 phá thế độc đạo của đường Trường Sơn và giảm kẹt xe cho các đường khác.
Tại thành phố Đà Nẵng, đến nay đã gần một tuần triển khai việc dạy học trực tiếp cho học sinh lớp 1.
Tuy nhiên, trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, phụ huynh chưa có sự thống nhất cao.
Trong việc cho con đến trường, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu ngành giáo dục và đào tạo.
Lắng nghe ý kiến người dân.
Theo đó, trong ngày 9 tháng 12, các trường tiểu học trên địa bàn thành phố đã gửi phiếu lấy ý kiến phụ huynh.
Đây sẽ là căn cứ để thành phố quyết định tiếp tục cho trẻ đến trường hay quay lại hình thức dạy online.
Cùng với học sinh khối 8 và 9, từ ngày 6 tháng 12, học sinh lớp 1 trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đến trường học trực tiếp. Tuy nhiên, theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Trong ngày 6 tháng 12, tổng số học sinh lớp 1 đi học chỉ đạt tỷ lệ 65% do một số trường.
Nằm trong khu vực chưa được dạy trực tiếp.
Chủ yếu là do tâm lý phụ huynh không yên tâm khi cho con đến trường.
Chị Trương Thùy Oanh là một trong số đó.
Trưa ngày 9 tháng 12, chị cũng đã được nhà trường gửi phiếu lấy ý kiến về việc có nên tiếp tục.
Cho học sinh lớp 1 đến trường hay không? Dĩ nhiên, chị không hề mất thời gian cho câu trả lời.
Trước khi mà nói là cho học sinh mà đi học thì mẹ đã quyết định ở nhà là có nghĩa là không cho con đi học.
Kiên quyết là không cho đi. Thì có trễ một năm cũng được chứ không cho em đi trong cái giai đoạn này. Tại vì mẹ rất sợ, tại vì cái độ tuổi của em còn quá nhỏ. Nói là thực hiện cái mà vấn đề về 5K thì nó không, nói chung là với em là không có thực hiện được.
Chị Đoàn Thị Mỹ Tâm nằm trong nhóm phụ huynh vẫn đồng ý cho con đến trường vì những lợi ích của việc học trực tiếp so với học online và nhận thấy những nỗ lực trong công tác phòng chống dịch từ phía nhà trường.
Tuy nhiên, chị cho biết hoàn toàn chia sẻ với tâm lý lo lắng của đa phần phụ huynh.
Đa số là phụ huynh hiện nay là không muốn con đến trường tại vì cũng sợ lo lắng đến tình hình dịch hiện nay.
Nên là đó là cũng điều hiển nhiên thôi.
Thì nếu như mà đã thống nhất hết toàn bộ thì không đồng ý cho con đến trường thì thôi mình cũng đi theo đa số.
Cũng không cho con đi học, mình sẽ tiếp tục online nhà.
Phụ huynh quyết định cho con đến trường hay để con ở nhà đều xuất phát từ những lý do hết sức chính đáng.
Tuy nhiên, với tỷ lệ học sinh đi học và ở nhà như hiện nay thì rõ ràng sự đồng thuận đối với một quyết định là chưa cao.
Bản thân các thầy cô giáo cũng hết sức lo lắng nếu tình trạng này kéo dài.
Việc mà chênh lệch cái trình độ học tập của các con trong tương lai là điều chắc chắn khó tránh khỏi được.
Bởi vì số học sinh các con đến trường mà nhất là sinh lớp 1 thì các con cái cần là được hướng dẫn những cái ngoài kiến thức thì chủ yếu là các cái kỹ năng.
Nhưng các con đang ở nhà thì nhà trường chỉ có thể hướng dẫn những kiến thức là chính, còn những kỹ năng khác thì rất là khó thực thi với các con.
Do vậy mà nếu như kéo dài tình hình này thì những đứa trẻ đang ở nhà sẽ chịu nhiều thiệt thòi là điều có thể tiên đoán trước được.
Hy vọng rằng từ việc tập hợp lắng nghe ý kiến người dân, ngành giáo dục cũng như chính quyền thành phố sẽ có quyết định nhận được sự đồng thuận cao, tạo sự an tâm cho phụ huynh, đồng thời đảm bảo sự công bằng cho trẻ trong việc tiếp nhận kiến thức.